Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 11, khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Phú Yên có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Sáng nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có công văn gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố từ Thanh Hóa đến Phú Yên về việc ứng phó với mưa lớn, ngập lụt, nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.
Theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, cơ quan chức năng thông tin kịp thời, đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Các tỉnh thành trên triển khai lực lượng xung kích kiểm tra rà soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Các tỉnh, thành phố tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, nguy cơ cao sạt lở, kiên quyết không cho người và phương tiện lưu thông nếu không đảm bảo an toàn.
Đảm bảo an toàn cho giáo viên, học sinh, cơ sở giáo dục ở những khu vực xảy ra ngập lụt, sẵn sàng triển khai biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, phòng chống ngập úng khu vực khu đô thị, khu công nghiệp.